Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 5 phối hợp với Bảo tàng Hồ Chí Minh Trung ương tổ chức trưng bày chuyên đề.
Hành trình vươn tới những ước mơ, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm nhằm giới thiệu đến công chúng những kết quả nổi bật mà Việt Nam đã đạt được trong chặng đường 50 năm qua.
Với hơn 200 ảnh tài liệu và hiện vật, triển lãm bố trí theo các chủ đề cụ thể qua từng giai đoạn.
Mỗi chủ đề là một thành tựu, đồng thời là lời khẳng định niềm tin vững vàng của cả dân tộc trong 50 năm làm theo lời dặn dò của Bác.

Tại thành phố Đà Nẵng, triển lãm diễn ra trong thời gian 2 tháng. Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra tại nhiều tỉnh thành phố trong cả nước, góp phần động viên toàn quân toàn dân tiếp tục thực hiện di chúc của người trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.